Chào mừng quý vị và các bạn đến với chương trình Vì môi trường bền vững của kênh truyền hình Nhân dân.
Sông Nhuệ vốn là con sông có vai trò khá quan trọng, góp phần vào việc thoát lũ, tưới tiêu cho 10 quận nội ngoại thành của Hà Nội.
Thế nhưng có một điều đáng buồn là chất lượng nước của sông Nhuệ cứ ngày một bị ô nhiễm đi bởi lượng rác thải, nước thải đổ về sông ngày một nhiều.
Chúng ta vẫn biết sông bị ô nhiễm, vẫn biết nguyên nhân chủ yếu là từ đâu.
Thế nhưng để tìm ra được một giải pháp xử lý được sự ô nhiễm đó thì vẫn chưa thể làm được.
Với áp lực nguồn thải lớn như hiện nay, cùng với sức ép của việc phát triển kinh tế xã hội.
Thì vấn đề làm thế nào để cải thiện được chất lượng nước con sông Nhuệ vẫn là một câu hỏi khó.
Vào những ngày đầu năm 2018, tại trạm bơm Chợ Lương, huyện Duy Tiên, tỉnh Hà Nam.
Xuất hiện bọt trắng xóa trên mặt nước.
Thời điểm đó vốn là lúc mà trạm bơm cung cấp nước cho người dân gieo cấy vụ đông xuân trên cụm thủy nông sông Hồng.
Thế nhưng nước từ trạm bơm ra bao nhiêu, bọt nổi trắng mặt sông bấy nhiêu.
Có một thực tế là hiện tượng này không phải lần đầu tiên xảy ra tại đây.
Và lý do chủ yếu dẫn đến hiện tượng bọt tuyết nổi trên mặt sông là do vị trí của trạm bơm Chợ Lương.
Và dòng sông Châu Giang nằm tại hạ lưu của sông.
Nhuệ, sông Đáy nên nguồn nước bị ô nhiễm khi được bơm vào đã gây nên hiện tượng trên.
Nằm tại hạ lưu của sông Nhuệ, sông Đáy, sông Châu Giang tiếp nhận toàn bộ nước thải của thành phố Hà Nội.
Trong đó, nước thải sinh hoạt chiếm 700.000 mét khối một ngày đêm.
Nước thải công nghiệp là 250.000 mét khối một ngày đêm.
Nước thải làng nghề vào khoảng hơn 50.000 mét khối một ngày đêm, cùng hàng chục ngàn tấn chất tẩy rửa.
Nước nó ô nhiễm mà vẫn phải dùng là lý do là vì là nếu như mà không bơm thì lại không kịp cái thời vụ.
Lịch gieo cấy của bà con thì ấn định, cố định rồi.
Như chúng em thì không có sự lựa chọn nào khác ngoài cái nguồn nước lấy ở cái sông Châu Giang này.
Và cái nguồn này thì là bây giờ nó bắt nguồn hai nguồn chính.
Nguồn chính thứ nhất là từ âu thuyền Tắc Giang và nguồn chính thứ hai là từ sông Nhuệ.
Và hiện tại cái thời điểm này là cái nguồn từ sông Nhuệ chảy.
Về là chính vì mực nước ở sông Hồng thấp, cho nên là cái nguồn ở Tắc Giang nó không thể lấn át được cái nguồn của sông Nhuệ.
Đấy, thì chúng em nếu như chúng em không bơm thì không còn cái nguồn nào.
Nguyên nhân gây nên câu chuyện ấy có rất nhiều các cái nguyên nhân từ nước thải sinh hoạt.
Tại vì cái lượng nước thải sinh hoạt bây giờ lớn lắm rồi.
Đô thị, nước thải công nghiệp, nước thải nông nghiệp.
Thì cái nước thải khi mà nó tích tụ lớn thì nó tạo nên những cái.
Khi mà bơm nó ra tạo nên những hiện tượng bọt trắng xóa.
Cái điều đó là tất cả mọi người, cái nguyên nhân chúng ta đều thấy rất rõ.
Và đấy là cái câu chuyện đáng buồn hiện nay, là cái câu chuyện chúng ta chưa kiểm soát, chưa.
Chưa kiềm chế được cái hiện tượng ô nhiễm ấy.
Cầu Đen nằm trong khu vực trung tâm quận Hà Đông, thành phố Hà Nội, bắc ngang qua dòng sông Nhuệ.
Ngoài dòng nước đen ngòm, bốc mùi, có thể thấy rõ rác thải bùa vây con sông.
Từ dưới nước đến hai bên bờ.
Trong quá trình tìm hiểu về sự ô nhiễm của con sông Nhuệ.
Chúng tôi đã gặp bà Trịnh Thị Bền khi bà đang tranh thủ khơi thông một con rãnh nhỏ bị rác lấp.
Bà Bền đã sinh sống cạnh con sông này hơn 40 năm.
Trước đây con sông Nhuệ thì là nước đầy mà trong vắt.
Thường xuyên là các cháu học sinh đi học về là còn tắm.
Người lớn là không tắm ở nhà mà ra vào sông này tắm.
Nó rất là sạch mà trong.
Thì là ngày xưa thì như thế.
Nhưng bây giờ thì là hơn 10 năm nay là nước rất là cạn mà nhưng ô nhiễm.
Chúng tôi là không có sử dụng được cái gì ở cái nước ở cái bờ sông này.
Nước không rất là đen, màu mùi thì bốc lên kinh khủng.
Thế cho nên là.

Các thứ để đổ đầy hai bên bờ sông.
Cho nên là chúng tôi thấy là nó quá ô nhiễm.
Cũng như nhiều nơi, rác thải ven bờ trên mặt sông Nhuệ cũng đa dạng, đủ loại.
Từ rác thải sinh hoạt tới rác thải tâm linh.
Và không thể không kể tới những họng cống xả thẳng nước thải đục ngầu ra môi trường như thế này.
Chạy qua địa phận Hà Nội tới Hà Nam.
Còn biết bao nhiêu họng cống của khu dân cư và doanh nghiệp xả thẳng ra con sông này.
Bờ sông này là không được kè.
Cho nên là để như thế này là nhân dân là cứ người này vứt được rác thì người kia lại ra vứt.
Tất cả cái phế liệu, phế phẩm của gia đình là mang đổ hết ra bờ sông.
Như vậy là.
Cho nên là nó ô nhiễm cực kỳ mà bẩn thỉu.
Không có người nào dọn ở cái bờ sông này cả.
Cho nên là nó rất là ô nhiễm mà rất là thối.
Sông Nhuệ cùng với năm con sông khác của Hà Nội được nhiều người ví von là những con sông chết.
Vậy đâu là giải pháp để có thể cứu được những con sông chết này?
Để làm cái câu chuyện làm sạch các dòng sông để cho các dòng sông trở lại.
Cái.
Cái nguyên trạng hoặc là nó một phần nào đấy cái nguyên trạng ấy.
Thì chúng ta hãy nhìn nhận các cái bài học của các cái nước trên thế giới.
Và cũng như là cái quyết tâm của phía Việt Nam.
Tại vì đây là một công việc rất lớn.
Tại vì chúng ta đã làm.
Nếu không làm thì nó còn nguy hiểm hơn nữa.
Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội vừa phê duyệt đề án cải tạo, làm sống lại bốn con sông.
Là sông Đáy, sông Nhuệ, sông Tô Lịch và sông Tích.
Theo đó, từ nay đến năm hai nghìn.
Thành phố sẽ hoàn thành việc tách nước thải đưa về hệ thống xử lý tập trung trước khi đổ ra hồ.
Xử lý tất cả các hồ nội thành và các hồ gắn với di tích lịch sử.
Danh lam thắng cảnh bị ô nhiễm nghiêm trọng.
Thành phố Hà Nội cũng đã kêu gọi vốn xã hội hóa.
Nhưng mới chỉ đạt 22% tỷ lệ nước thải được xử lý.
Với mong muốn làm sống lại các dòng sông của Hà Nội.
Lượng vốn đầu tư cần thiết là hết sức lớn.
Ngoài đề án trên, nhiều dự án với kinh phí hàng nghìn tỷ đồng.
Cũng được Hà Nội đặt ra nhằm thu gom và xử lý nước thải.
như hệ thống xử lý tập trung trước khi đổ ra hồ
Và xử lý nước thải đô thị khu vực quận Hà Đông và Sơn Tây.
Với kinh phí dự kiến là 3.800 tỷ đồng.
Hệ thống thu gom và nhà máy xử lý nước thải Phú Đô, kinh phí 1.800 tỷ đồng.
Đề nghị làm thế nào mà kè được cái bờ sông này.
Để cho chúng tôi không có nó sạch sẽ, không có người vứt rác xuống.
Mà để cho cái nước và cho nhiều nước lên để cho chúng tôi sinh hoạt.
Hàng ngày và ngửi những cái mùi rất là cho nó khỏi ô nhiễm để chúng tôi sinh sống.
Thì tôi rất mong là các cấp lãnh đạo và quan tâm đến giải quyết cho kè được cái sông này.
Thì chúng tôi nghĩ là đã kè sạch rồi thì không ai dám bỏ cái gì xuống đây nữa.
Thì dứt khoát là sẽ sạch.
Tôi cho là đấy là vấn đề là quyết tâm và vấn đề cái kế hoạch của chúng ta thôi.
Cái hồi sinh được bốn con sông này thì đấy là một điểm rất là mừng.
Tất nhiên chúng ta có rất nhiều sông, nhưng mà nếu mà hồi sinh được một con sông nào đấy.
Cũng là đấy là một.
Là một cái điểm mừng rồi.
Còn vấn đề cái kế hoạch ấy thì theo tôi bây giờ là cách làm việc, một là cái quyết tâm cao.
Thứ hai là nên có cái sự tham vấn rộng rãi cho cộng đồng để người ta đưa ra những biện pháp.
Tại vì có rất nhiều người có những ý tưởng rất hay.
Để hồi sinh sông Nhuệ nói riêng và những con sông khác trên địa bàn thành phố Hà Nội nói chung.
Thì ngoài những đề án, dự án lớn được đưa ra, sự quyết tâm của lãnh đạo và các sở ban ngành liên quan.
Cùng với ý chí, nguyện vọng của người dân thì câu chuyện xử lý tận gốc nguồn thải ngay từ đầu.
Sẽ giúp giảm kinh phí xây dựng hạ tầng và cũng là giải pháp lâu dài giúp các dòng sông.
Không còn cảnh oằn mình gánh chịu rác thải, nước thải từ sinh hoạt và sản xuất.
Và tình trạng những dòng sông tuyết gây ô nhiễm cho hoạt động sản xuất nông nghiệp sẽ không còn lặp lại.
Thưa quý vị, những con sông chết vẫn đang từng ngày đợi chờ các cơ quan ban ngành.
Tìm ra được một phương pháp quản lý, xử lý hiệu quả để giải cứu sông khỏi rác thải, nguồn thải.
Trong khi những con sông chết vẫn còn chưa được xử lý hiệu quả thì nhiều con sông khác.
Cũng đang phải đối mặt với nguy cơ ô nhiễm bởi nguồn rác lớn thải ra.
Trong tuần qua, trên bãi đất bồi sát cạnh con sông Thái Bình, người dân xã Hiệp Cát.
Đã bất ngờ phát hiện ra một bãi rác được trôn trái phép với khối lượng rất lớn.
Tôi đang có mặt ở bờ sông Thái Bình thuộc địa phận thôn Đại Lã, xã Hiệp Cát, huyện Nam Sách, tỉnh Hải Dương.
Theo như phản ánh của người dân thì khi người dân xúc đất ở khu vực này đi san lấp.
Thì đã phát hiện ra hàng chục nghìn mét khối rác bị chôn lấp ở trên bãi đất này.
Có thể thấy rằng rác thải ở đây có rất nhiều loại, từ rác thải sinh hoạt cho đến rác thải công nghiệp, rác thải xây dựng.
Rác được trôn lấp tràn ra đến tận mép sông.
Rác còn hiện diện với khối lượng rất lớn dưới bề mặt bãi đất rộng khoảng 2 hectare ven bờ sông này.
Có thể thấy rác có ở khắp nơi và chủ yếu là rác thải công nghiệp được chôn lấp ở độ sâu từ 2 đến 4 mét.
Nhìn vào số rác thải công nghiệp đã mục nát, có thể thấy rác đã được trôn lấp từ khá lâu.
Số lượng rác bị trôn lớn đến như vậy, nhưng chính người dân sinh sống tại khu vực này lại không hề hay biết gì.
Chỉ đến khi vụ việc được chính quyền phát hiện thì người dân mới biết đến sự tồn tại của nó.
Thực sự là cái người dân ở đây đấy mà ra cái sông Thái Bình này là rất ít.
Nếu như mà lại chỉ có nghe ở đâu người ta đưa đến thì người dân mới biết được.
Chứ còn người dân cũng không ra cái sông Thái Bình đấy cơ.
Vì không có công việc gì mà ra.
Tinh thần cái bãi rác này đấy thì đổ từ bao giờ thì là tôi cũng không biết.
Nếu như phóng viên đã về đến đây rồi thì là tôi cũng là mong muốn làm sao để.
Để cải tạo được cái bãi rác ấy đi để cho đỡ ô nhiễm.
Ngay sau khi phát hiện ra bãi rác bị trôn lấp.
Chính quyền xã Hiệp Cát đã gửi báo cáo nhanh đến Ủy ban Nhân dân huyện Nam Sách.
Đề xuất phương án xử lý rứt điểm để tránh ảnh hưởng đến chất lượng môi trường và cuộc sống của người dân.
Chúng tôi cũng đã nhanh chóng báo cáo nhanh với Ủy ban huyện là.
Sẽ xin cái phương pháp để chúng ta xử lý cái số rác này.
Thứ nhất là theo quan điểm là cũng.
Xin nguồn ngân sách của Sở Tài nguyên Môi trường này.
Rồi là chỗ Ủy ban nhân dân huyện là xin nguồn kinh phí.
Để chúng tôi sẽ xử lý cái rác thải, chúng tôi chuyển về cái bãi rác tập trung của địa phương.
Xã Hiệp Cát vốn là một xã thuần nông.
Trên địa bàn xã không hề có cụm sản xuất công nghiệp nào.
Vì vậy, số lượng rác thải này bị trôn lấp từ bao giờ?
Có nguồn gốc từ đâu là điều mà chính quyền.
Cũng như người dân của xã mong mỏi được làm rõ.
Chúng tôi cũng đang đề nghị ngay buổi sáng nay.
Về chỗ công an Sở Tài nguyên Môi trường.
Là cũng phải xem xét.
Thế đối với xã Hiệp Cát này thì đúng là quanh khu vực này.
Không có một cái xí nghiệp, cơ quan doanh nghiệp nào.
Là sản xuất ra cái cây rác này.
Toàn bộ các khu công nghiệp ở khu vực này là không có.
Cái này là chuyển ở đâu đến thì chúng tôi cũng không thể biết tung tích được.
Bãi rác trôn lấp trái phép này nằm ngay bên bờ sông Thái Bình.
Chính vì vậy, các cơ quan chức năng cần có giải pháp xử lý nhanh chóng.
Để tránh ảnh hưởng đến nguồn nước sản xuất dưới hạ lưu sông Thái Bình.
Làm thế nào để có thể nhanh chóng xử lý khoảng hơn chục nghìn mét khối rác?
Chôn lấp trái phép ngay bên bờ sông Thái Bình.
Là điều mà cả chính quyền và người dân xã Hiệp Cát mong mỏi.
Hy vọng phương án xử lý khối rác này sẽ sớm được đưa ra để tránh gây ô nhiễm môi trường.
Đây là dịp để mọi quốc gia trên thế giới.
Nhìn nhận về tầm quan trọng của tài nguyên nước.
Và thực hiện các chiến dịch bảo vệ nguồn tài nguyên quý giá này.
Ngày nước thế giới năm nay có chủ đề Nước và thiên nhiên.
Cho thấy tiềm năng của các giải pháp về nước dựa vào thiên nhiên.
Và cách thức để thực hiện chính sách và thực tiễn trong việc quản lý tài nguyên nước.
Trong khuôn khổ tuần lễ nước thế giới năm hai nghìn mười.
Bộ Tài nguyên và Môi trường đã có nhiều hoạt động như tuyên truyền nâng cao nhận thức.
Cho người dân trong sử dụng tài nguyên nước.
Cũng như tổ chức hội thảo khoa học đánh giá về thực trạng.
Cũng như đề xuất các giải pháp xanh cho nguồn nước.
Đây cũng là nội dung trong chuyên mục Sống xanh.
Mà chúng tôi sẽ chuyển đến quý vị và các bạn ngay sau đây.
Việt Nam được đánh giá là quốc gia có nguồn tài nguyên nước khá phong phú.
Với 3.450 sông suối có chiều dài từ 10 km trở lên.
Phân bố ở 108 lưu vực sông.
Tuy nhiên, gần 2 phần 3 lượng nước của Việt Nam chủ yếu phụ thuộc vào nước ngoài.
Thực tế hiện nay cho thấy nguồn tài nguyên nước và việc quản lý và khai thác tài nguyên nước.
Đã và đang phải chịu nhiều sức ép lớn và phải đối mặt với những khó khăn, thách thức lớn.
Nhu cầu về nước gia tăng để phục vụ cho mục đích phát triển kinh tế xã hội.
Trong khi nguồn nước đang tiếp tục bị suy giảm về số lượng và chất lượng.

Một số lưu vực sông đã bị khai thác quá mức, đặc biệt là trong mùa khô.
Việc cạnh tranh, mâu thuẫn trong sử dụng tài nguyên nước đã xảy ra và ngày càng gia tăng.
Những cái thách thức lớn nhất đối với tài nguyên nước dưới đất ở Việt Nam hiện nay.
Là cái việc mà chúng ta khai thác nước dưới đất để đáp ứng nhu cầu.
Ở đây tôi muốn nói nhấn mạnh đến vấn đề là nhu cầu.
Tức là nhu cầu ở đâu có thì chúng ta sẽ khoán.
Và cái việc chúng ta khoan và chúng ta đánh giá cái nguồn nước đấy.
Bởi vì có cái số liệu nó đầy đủ để đánh giá được là khai thác nó như thế nào để bền vững.
Và như thế nào để an toàn thì đây đang là cái điểm yếu của chúng ta.
Ví dụ như một số các cái thành phố lớn như Hà Nội, Thành phố Hồ Chí Minh.
Đặc biệt là đồng bằng sông Cửu Long những năm gần đây, chúng ta thấy qua cái đợt hạn hán vừa rồi.
Rằng cái nước dưới đất nó đóng vai trò quan trọng như thế nào.
Nhưng chúng ta ứng xử là chưa thực sự thỏa đáng.
Bởi vì chúng ta khai thác theo nhu cầu.
Những chỗ nào có nhu cầu nhiều thì chúng ta khai thác nhiều.
Và những chỗ nào không có nhu cầu thì chúng ta chưa khai thác.
Và chính vì cái việc chúng ta khai thác theo nhu cầu đấy.
Và không có quy hoạch về tài nguyên nước, không có quy hoạch để quản lý nguồn nước này.
Nên các cái tác động tiêu cực do cái khai thác nước dưới đất quá mức ở Việt Nam.
Biểu hiện lên rất rõ.
Trong khuôn khổ tuần lễ kỷ niệm Ngày nước Thế giới 2000.
Bộ Tài nguyên và Môi trường đã tổ chức hội thảo quốc tế.
Với chủ đề Giải pháp xanh cho nguồn nước.
Ngoài phân tích các thách thức đang tồn tại.
Có thể gây khó khăn cho phát triển kinh tế xã hội đất nước.
Các chuyên gia cũng đề xuất những giải pháp.
Để vượt qua thách thức và bảo vệ nguồn tài nguyên quý giá này.
Một cái tín hiệu rất mừng.
Đấy là cái thu về ngân sách cho nhà nước.
Cũng như là thu phí từ nước đầu vào ấy.
Là bắt đầu là đã có những cái chiều hướng gia tăng.
Đấy là một cái thành công rất lớn.
Và nếu chúng ta tiếp cận thị trường đúng.
Thì chúng ta sẽ mở ra một cái chìa khóa rất là hay.
Trong quản lý tài nguyên nước.
Bởi vì nước ý, chúng ta biết nó là phần lớn sở hữu chung.
Thứ hai, chúng ta không biết cách quản lý.
Thì nó sẽ dẫn đến thất bại thị trường.
Có nghĩa là gì? Nước thì thiếu này, nước thì bị ô nhiễm này.
Vậy bây giờ cách quản lý thị trường là gì?
Dựa trên nguyên lý cung và cầu.
Để đối mặt với những thách thức.
Chúng ta cần hành động như thu hẹp cung cầu nước.
Quản lý hiệu quả hơn trong sử dụng.
Cũng như bảo vệ nguồn nước.
Có khả năng cung cấp và giải quyết vấn đề ô nhiễm nguồn nước.
Và các thách thức khác.
Chúng ta cũng phải tạo ra môi trường thuận lợi.
Để khối doanh nghiệp tư nhân.
Có thể tham gia vào quá trình đầu tư.
Quản lý tài nguyên nước.
Ngoài những đề xuất tạo điều kiện.
Cho khối tư nhân tham gia vào quá trình xã hội hóa.
Những năm qua, Bộ Tài nguyên và Môi trường.
Cũng đã có những đổi mới về cơ chế.
Và chính sách bảo vệ bền vững nguồn nước.
Bộ Tài nguyên và Môi trường.
Cũng hỗ trợ và tham gia cùng các tổ chức quốc tế.
Trong việc nghiên cứu các giải pháp dựa vào thiên nhiên.
Để bảo vệ và phát triển tài nguyên nước.
ngoài những đề xuất tạo điều kiện

và chính sách bảo vệ bền vững nguồn nước